Chủ động thực hiện tốt mục tiêu kép vừa đảm bảo tình hình an ninh trật tự vừa tiếp tục tập trung công tác phòng chống dịch COVID-19.
Từ tháng 10 cho đến nay, phát huy tinh thần sung kích sáng tạo, đoàn viên thanh niên công an thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa vừa tập trung làm tốt nhiệm vụ chuyên môn.
Vừa thực hiện kế hoạch tăng cường lực lượng đoàn viên cho 8 xã ngoại thành tổ chức tuần tra đảm bảo an ninh trật tự vào ban đêm các ngày nghỉ cuối tuần.
18 giờ một ngày cuối tuần, tổ tuần tra của công an xã và dân quân xã Vĩnh Ngọc có sự tăng cường của đoàn viên các đội nghiệp vụ thuộc công an thành phố Nha Trang bắt đầu lên đường làm nhiệm vụ.
Địa bàn tuần tra là trên tất cả các tuyến đường liên thôn, liên xã trên địa bàn.
Nhiệm vụ tuần tra là kịp thời phát hiện, ngăn chặn các hành vi vi phạm pháp luật, vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Cùng với đó là đẩy mạnh tuyên truyền, nhắc nhở bà con trong xã.
Nghiêm các biện pháp phòng chống dịch, không tụ tập đông người.
Với lực lượng nòng cốt là đoàn viên thanh niên công tác tại các đội nghiệp vụ thuộc khối cơ quan cảnh sát điều tra và đội cảnh sát giao thông trật tự.
Thì định kỳ vào đêm thứ sáu và thứ bảy hàng tuần, chúng tôi sẽ thành lập tổ công tác hỗ trợ tuần tra kiểm soát luân phiên trên địa bàn các xã.
Đảm bảo tuần tra khép kín địa bàn, kịp thời phát hiện và bắt xử lý các đối tượng hoạt động phạm tội.
Phát hiện và xử lý.
Nghiêm các trường hợp vi phạm giao thông đường bộ là nguyên nhân trực tiếp dẫn đến tai nạn giao thông.
Bên cạnh đó, chúng tôi cũng đã chú trọng tuyên truyền.
Đồng thời yêu cầu người dân chấp hành nghiêm các quy định của địa phương trong công tác phòng chống dịch.
Đảng ủy, ủy ban cũng đánh giá cao và ghi nhận cái kết quả của kết hợp, trong đó là đẩy mạnh tuần tra kiểm soát khép kín, kết hợp phòng chống dịch Covid-19.
Trên địa bàn 8 xã, trong đó có xã Vĩnh Ngọc.
Trên cơ sở kế hoạch của đoàn công an thành phố, Đảng ủy ban là chỉ đạo lực lượng công an xã, lực lượng quân sự, cán bộ công chức.
Tham gia phối hợp tuần tra khép kín trên địa bàn.
Trong thời gian qua đã phát hiện là bàn giao công an xã lập một hồ sơ, một trường hợp có hành vi đánh bài.
Bốn trường hợp là vi phạm trong lĩnh vực an toàn giao thông đường bộ.
Hai trường hợp là tạm giữ mô tô các loại.
Tổ tuần tra xã Phước Đồng, quá trình tuần tra làm nhiệm vụ, tổ tuần tra đã phát hiện xử lý khá nhiều trường hợp vi phạm.
Trật tự an toàn giao thông và các quy định phòng chống dịch như không đội mũ bảo hiểm khi đi xe máy.
Đi xe máy vào đường ngược chiều, không đeo khẩu trang ở nơi công cộng.
Thậm chí một số trường hợp người dân không đeo khẩu trang, tập trung ăn nhậu ngay trên đường giao thông, tổ chức.
Đánh bài trong quán nước, tổ tuần tra đã yêu cầu giải tán.
Một số trường hợp đã bàn giao cho chính quyền địa phương xử lý theo quy định.
Tính từ đầu tháng 10 đến nay, đoàn thanh niên công an phố Trang cũng đã phát hiện.
Đồng thời lập biên bản 12 trường hợp vi phạm hành chính trong lĩnh vực giao thông đường bộ.
Tạm giữ 5 xe mô tô các loại, giải tán 49 nhóm tụ tập sử dụng rượu bia.
Đồng thời yêu cầu 110 trường hợp trở vào nhà khi ra ngoài đường không thực sự cần thiết. Bên cạnh đó chúng tôi.
Sau một thời gian dài quyết liệt thực hiện nhiều biện pháp, tình hình dịch bệnh covid mười chín.
Ở tỉnh Khánh Hòa nói chung, thành phố Nha Trang nói riêng, về cơ bản đã được kiểm soát.
Cấp độ dịch COVID-19 trên địa bàn tỉnh hiện ở mức nguy cơ trung bình.
Tuy nhiên, một bộ phận người dân hiện nay lại có tâm lý chủ quan, lơ là thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Việc tăng cường tuần tra phòng ngừa các hành vi vi phạm pháp luật kết hợp với tuyên truyền các biện pháp phòng chống dịch.
Của đoàn thanh niên công an thành phố Nha Trang là rất cần thiết, vừa đảm bảo tốt an ninh trật tự.
Vừa góp phần nâng cao ý thức phòng chống dịch trong nhân dân.